Còn bây giờ sẽ là một số thông tin thời tiết.
Ngày đi làm đầu tuần của người dân các tỉnh miền Bắc thời tiết thì khá là dễ chịu.
Trời nhiều mây, tạnh ráo, cảm giác hơi se lạnh.
Còn khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cảnh báo mưa to, rông gió mạnh.
Nếu quý vị đang ở ngoài trời mà có rông ập đến thì hãy nhanh chóng tìm nơi trú mưa.
Như các tòa nhà kiên cố, tuyệt đối không trú dưới gốc cây xanh, cột điện hay nơi có nhiều biển quảng cáo.
Đặc biệt thì quý vị cần lưu ý một số nơi có thể vẫn sẽ xuất hiện mưa đá.
Như 2 ngày vừa qua ở Thừa Thiên Huế và Lâm Đồng.